Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt 294 đại biểu về Hà Nội.
Dự hội nghị biểu dương các mô hình học tập toàn quốc.
Chủ tịch Quốc hội gửi lời chào thân ái và lời thăm hỏi thân tình đến tất cả các bác.
Các anh chị em và các cán bộ khuyến học, những đại diện xuất sắc về dự đại biểu.
Trong phong trào thi đua học tập suốt đời, xây dựng xã hội học tập giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch Quốc hội mong Hội khuyến học các cấp tiếp tục quan tâm phát triển.
Nâng cao chất lượng hoạt động của tổ chức hội, đặc biệt là phát triển tổ chức hội.
Tại các cơ sở giáo dục, cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp, các đơn vị thuộc lực lượng vũ trang.